Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân hai thanh niên tử vong lúc rạng sáng.
Theo thông tin ban đầu, vào dạng sáng ngày hôm nay, người dân hai bên đường Đông Nhì.
Phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An đã nghe tiếng động rất mạnh nên chạy ra xem.
Khi đến hiện trường, mọi người phát hiện hai thanh niên đang nằm bất động bên lề đường.
Trên người chảy nhiều máu. Chiếc xe máy đâm vào một quầy bán rau bên đường gần đó.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, cả hai thanh niên này đã tử vong.
Theo một số người bạn của nạn nhân, trước thời điểm xảy ra vụ việc.
Hai thanh niên này có tham dự sinh nhật, đang trên đường về phòng trọ thì đã gặp nạn.